Công an tỉnh Bình Phước hiện đang phối hợp với công an huyện Bù Gia Mập điều tra làm rõ vụ nghi án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến hai người tử vong, một người bị thương xảy ra vào dạng sáng ngày hôm qua.
Vào khoảng 3 giờ sáng qua, công an xã Bù Gia Mập nhận được tin báo cháy tại căn nhà bà Trần Thị Ngọc Vân.
Tại thôn Bù Rên, xã Bù Gia Mập.
Ngay lập tức công an xã Bù Gia Mập đã phối hợp với các lực lượng chức năng đến hiện trường.
Khi phá cửa vào trong, lực lượng công an xã và người dân phát hiện ông Nguyễn Đình Nhi là chồng bà Vân đang hôn mê.
Nằm bất tỉnh ở phòng khách, bên cạnh có một chai thuốc sâu.
Tại phòng ngủ có hai nạn nhân nữ đã chết cháy gồm bà Trần Thị Ngọc Vân và bà Trần Thị Ngọc Tùng, thường trú tỉnh Quảng Nam.
Ông Nhi sau đó được lực lượng công an đưa đi cấp cứu.